Chính quyền bang Bolivar miền nam của Venezuela cho biết một mỏ khai thác vàng trái phép tại địa phương này đã bị sập.
Làm ít nhất 30 thợ mỏ thiệt mạng và hơn 100 người khác vẫn đang bị chôn vùi dưới lớp đất đá.
Vụ tai nạn thương tâm xảy ra vào lúc 15 giờ ngày hôm qua theo giờ địa phương tại một khu vực khó tiếp cận gần thị trấn La Paragua.
Cách thủ đô Caracas khoảng 750 km về phía đông nam.
Các đơn vị thuộc lực lượng vũ trang quốc gia đã được điều tới hiện trường để thực hiện công tác cứu hộ.
Bang Bolivar có trữ lượng lớn vàng, kim cương, thạch anh và cotan.
Khu vực này là nơi tập trung đông đảo các băng nhóm khai thác vàng bất hợp pháp.
Vào tháng 12 năm ngoái, thì vụ sập mỏ vàng Paraiba tại bang Bolivar đã khiến 12 thợ mỏ thiệt mạng.
Và trước đó vào tháng 6 cùng năm, ít nhất 12 người đã tử vong vì ngạt nước trong một mỏ khai thác vàng bất hợp pháp cũng tại địa phương này.
quốc hội israel đã bỏ phép
Israel đã bỏ phiếu thông qua quyết định trước đó của chính phủ nước này.
Trong đó phản đối các nỗ lực quốc tế đơn phương công nhận sự ra đời của nhà nước Palestine độc lập.
Đảng Likud của Thủ tướng Benjamin Netanyahu thông báo.
Trong tổng số 120 thành viên của Knesset đã đồng ý với quyết định của chính phủ nước này đưa ra trước đó 3 ngày.
Quyết định do ông Netanyahu khởi xướng nhằm phản ứng trước việc một số quốc gia.
Bao gồm cả các đồng minh của Israel gần đây, đề cập đến khả năng đơn phương công nhận nhà nước Palestine.
Và coi đây là giải pháp bền vững cho cuộc xung đột giữa Israel với phong trào Hồi giáo Hamas tại dải Gaza.
Phản ứng trước động thái của Quốc hội Israel, Palestine đã ra tuyên bố.
Trong đó tái khẳng định rằng tư cách thành viên đầy đủ của nhà nước Palestine trong Liên Hợp Quốc.
Hay việc được công nhận bởi các quốc gia khác không cần phải có sự cho phép từ phía Israel.
Trước đó, ngày 18 tháng 2, chính quyền Palestine cũng đã nhấn mạnh một nhà nước Palestine.
Với Đông Jerusalem là thủ đô, đóng vai trò đặc biệt quan trọng trong tiến trình giải quyết cuộc xung đột Hamas-Israel.
và đảm bảo sự phát triển của các nước
Định trong khu vực.
Liên minh châu Âu EU tiếp tục phải đương đầu với làn sóng biểu tình mới của nông dân.
Vào ngày hôm qua, thì nông dân Tây Ban Nha đã điều khiển hàng trăm máy cày tiến về thủ đô Madrid.
Để tham gia cuộc biểu tình nhằm phản đối tình trạng cạnh tranh không công bằng với các đối tác bên ngoài của EU.
Các cuộc biểu tình tương tự cũng diễn ra ở nhiều nước khác khắp châu Âu.
Theo Liên minh các công đoàn Tây Ban Nha, nông dân và những người chăn nuôi ở nước này.
Đã tổ chức biểu tình từ ngày 1 tháng 2.
Để yêu cầu các chính sách đảm bảo giá cả công bằng, có thể bù đắp chi phí.
Và yêu cầu chính phủ áp dụng các quy định tương ứng với hàng hóa nhập khẩu từ bên ngoài của EU.
Vào tuần trước, thì chính phủ Tây Ban Nha đã công bố loạt biện pháp để xoa dịu tình hình.
Tuy nhiên, các biện pháp được cho là chưa đủ quyết liệt để giải quyết vấn đề.
Trong khi đó, tại Pháp, Đức, Italia, Ba Lan và Hy Lạp, nông dân cũng tổ chức nhiều cuộc biểu tình.
Để phản đối chính sách nông nghiệp chung của Ủy ban châu Âu EC và thỏa thuận xanh sắp công bố.
Điều mà họ cho là nguồn cơn dẫn đến những khó khăn hiện nay.
Bỉ, quốc gia đang giữ chức chủ tịch luân phiên của Liên minh châu Âu cho hay khối này đã nhất trí.
Về gói trừng phạt thứ 13 đối với Nga liên quan đến chiến dịch quân sự đặc biệt của nước này tại Ukraine.
Theo đó, các nước EU đã nhất trí về mặt nguyên tắc của gói trừng phạt mới nhằm vào gần 200 thực thể.
Và cá nhân của Nga.
Nhưng không có các biện pháp trừng phạt.
Trong những lĩnh vực mới. Dự kiến là gói trừng phạt này sẽ chính thức được phê duyệt.
Vào thời điểm đánh dấu năm thứ hai xảy ra cuộc xung đột Nga-Ukraine vào ngày 24 tháng 2 tới đây.
Các biện pháp trừng phạt bổ sung có thể được áp dụng và gia hạn các biện pháp hiện hành.
Trước đó, EU cũng đã gia hạn thêm một năm lệnh trừng phạt Nga liên quan đến việc sáp nhập bốn vùng của Ukraine.
Các ngoại trưởng nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20.
Đã đến Rio de Janeiro, Brazil để tham dự hội nghị.
Thảo luận về các cuộc xung đột trên thế giới và cách thức cải cách các tổ chức đa phương.
Đây là cuộc họp chuẩn bị cho hội nghị thượng đỉnh thường niên của G20 do Brazil chủ trì.
Brazil đã nêu ưu tiên hàng đầu của G20 trong năm 2024 là cải cách quản trị toàn cầu.
Cùng với hạn chế biến đổi khí hậu và giảm nghèo.
Tuy nhiên, với các cuộc xung đột đang tiếp diễn tại Ukraine và dải Gaza.
Giới ngoại giao không lạc quan về khả năng các nước thành viên G20 dễ dàng thống nhất.
Về những đề xuất cải thiện quản trị toàn cầu.
Brazil đặc biệt quan ngại về tình hình hiện nay trên thế giới liên quan tới hòa bình và an ninh.
Các số liệu thống kê cho thấy hiện có hơn 170 cuộc xung đột trên toàn cầu.
Trong khi bất ổn địa chính trị đang ngày càng gia tăng.
Cuộc họp kéo dài 2 ngày tại Rio bắt đầu từ ngày 21 tháng 2 với bản báo cáo đánh giá.
Về tình hình toàn cầu và các cuộc xung đột đang diễn ra.
Trong đó có xung đột tại Ukraine và dải Gaza.
Đây cũng sẽ là lần đầu tiên Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken.
Và người đồng cấp Nga Sergei Lavrov gặp mặt trực tiếp.
Kể từ hội nghị các ngoại trưởng G20 diễn ra năm ngoái tại New Delhi, Ấn Độ.
Buổi làm việc ngày 22 tháng 2 sẽ tập trung vào quản trị toàn cầu.
Ngoài hội nghị lần này, Brazil cũng đề xuất tổ chức thêm hội nghị ngoại trưởng G20 nữa vào tháng 9 tới.
Trong thời gian diễn ra phiên họp của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc ở New York.
Trong đó tất cả các nước thành viên Liên Hợp Quốc được mời tham dự.
G20 đóng góp tổng cộng 85% GDP toàn cầu, hơn 75% thương mại toàn cầu và khoảng 2 phần 3 dân số thế giới.
Các bệnh viện đa khoa lớn ở Seoul và các cơ sở y tế cấp thấp hơn đang triển khai các biện pháp ứng phó.
Với tình trạng quá tải bệnh nhân trong bối cảnh hàng nghìn bác sĩ nội trú và thực tập sinh.
Của nhiều bệnh viện lớn đã nghỉ việc hàng loạt để phản đối kế hoạch tăng chỉ tiêu tuyển sinh y khoa của chính phủ.
Tính đến sáng ngày 22 tháng 2, cuộc đối đầu giữa các bác sĩ và chính phủ đã kéo dài sang ngày thứ ba liên tiếp.
Và dường như có chiều hướng căng thẳng hơn khi chính phủ Hàn Quốc tuyên bố sẽ ra lệnh bắt giữ.
Đối với những người cầm đầu kích động hành động tập thể của các bác sĩ trẻ.
Trong khi đó, Hiệp hội Thực tập sinh Hàn Quốc, một tổ chức lớn của các bác sĩ nội trú và tập sự.
Đã ra thông báo yêu cầu chính phủ rút lại kế hoạch tăng chỉ tiêu tuyển sinh trong ngành y.
Hành động nghỉ việc tập thể của các bác sĩ nội trú đang làm dấy lên mối lo ngại.
Về khoảng trống dịch vụ chăm sóc sức khỏe khi hoạt động của các phòng phẫu thuật bị cắt giảm.
Tới hơn 50% công suất tại 5 bệnh viện đa khoa lớn nhất ở Seoul.
Hiện làn sóng nghỉ việc đang tiếp tục lan sang các bệnh viện nhỏ hơn.
Tổ chức Y tế Liên Mỹ PAHO đã cảnh báo các quốc gia châu Mỹ cần phải áp dụng những biện pháp khẩn cấp.
Để nhằm kiểm soát và ngăn chặn sự sinh sôi của loài muỗi vằn Aedes.
Loài côn trùng trung gian lây bệnh truyền nhiễm sốt xuất huyết hiện đang có nguy cơ bùng phát trong khu vực.
Tính đến giữa tháng 2 năm 2024, số ca mắc sốt xuất huyết tại châu Mỹ lên tới 670.000 trường hợp.
Trong đó có hơn 100 ca tử vong.
Nam Mỹ là khu vực tập trung nhiều ổ dịch nhất, chiếm tới 80% tổng số ca nhiễm.
Đặc biệt là tại Argentina, Paraguay và Uruguay.
Số liệu của PAHO cho thấy số ca mắc sốt xuất huyết trong 6 tuần đầu tiên của năm 2024.
Đã tăng 157% so với cùng kỳ năm ngoái và tăng tới 225% so với mức trung bình.
Trong cùng giai đoạn của 5 năm gần nhất.
Lý giải về hiện tượng này, PAHO cho hay tác động ngày càng gia tăng của hiện tượng nóng lên toàn cầu.
Do biến đổi khí hậu khiến muỗi truyền bệnh sốt xuất huyết di chuyển từ những khu vực mới.
Mà trước đây chúng chưa từng sinh sống, trong đó bao gồm cả những khu vực phi nhiệt đới.
Như Nam Mỹ hay là châu Âu.
Thưa quý vị, mỗi nhạc cụ truyền thống có một đặc thù riêng, âm hưởng cũng đặc biệt.
Và chúng đều có quá trình phát sinh, phát triển cùng với thời gian, mang trong mình những giá trị văn.
Để điều chỉnh âm và tiếp tục khoan đến khi được 8 lỗ trên thân balaban. Để làm ra một chiếc balaban không mất quá nhiều thời gian, khâu quan trọng nhất là lựa chọn chất liệu.
Cây mơ phải được cắt vào mùa thu để biết được nó có sâu bọ hay không. Əvvəlcədən hazırlamaq üçün onun materialı
Sau đó phải bảo quản cho khúc cây không bị nứt.
Trước đây, những người chơi Balaban thường tự học từ nhau.
Giờ thì nhạc cụ có truyền thống cả nghìn năm này đã trở thành một phần âm nhạc hiện đại.
Nó được giảng dạy chuyên nghiệp tại các học viện hay trung tâm nghệ thuật ở Azerbaijan. Neçə illərdir bizim tələbələr. Sinh viên của nhạc viện theo học nhạc cụ Balaban từ nhiều năm nay, có những người đã hoàn thành trình độ thạc sĩ, cũng đã có rất nhiều sinh viên đạt giải cao trong các cuộc thi âm nhạc quốc tế khi trình diễn nhạc cụ này. Ở Azerbaijan, Balaban còn được gọi là mây. Ở Thổ Nhĩ Kỳ cũng vậy, chúng tôi vui mừng khi nhạc cụ này được xem là tài sản văn hóa chung giữa hai dân tộc. Grand Prix laureatı olan var. Chàng sinh viên năm 2 Nhạc viện Quốc gia Azerbaijan.